Mặc dù phần lớn diện tích đất dành cho điện mặt trời là đất có giá trị thấp như đất cát, đất đồi trọc.
Nhưng việc đền bù giải phóng mặt bằng gặp không ít khó khăn.
Nhất là đối với những vùng phát triển công nghiệp hoặc nông nghiệp công nghệ cao.
Trong khi đó, để tiết kiệm quỹ đất.
Nhiều nước trên thế giới đã nghiên cứu tận dụng các hồ thủy điện, thủy lợi, vùng ngập nước ven biển.
Để tận dụng diện tích mặt nước trên các hồ.
Cùng với các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Thị trường năng lượng mặt trời nổi hiện đã bước đầu xuất hiện tại Việt Nam.
Theo tính toán, số giờ nắng trung bình trong năm tại Tây Ninh là 2.600 giờ.
Dự án điện năng lượng mặt trời Dầu Tiếng được xây dựng trên vùng đất bán ngập của hồ Dầu Tiếng.
Rộng hơn 504 hectare với công suất lắp đặt 420 MW.
Cụm nhà máy này đi vào hoạt động sẽ cung cấp lên lưới điện quốc gia khoảng 6.
88 triệu kwh mỗi năm, sản lượng bằng khoảng 1 phần 5 nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Theo chủ đầu tư, mỗi ngày nhà máy sẽ đem lại doanh thu khoảng 400.000 USD, tương đương 9,2 tỷ đồng.
Năng lượng được sinh ra từ đây đáp ứng hầu như toàn bộ nhu cầu điện của tỉnh Tây Ninh nói riêng.
và bổ sung nguồn điện cho khu vực phía Nam nói chung.
Khi mình làm trên mặt nước thì cái nhiệt độ khi mà đỉnh điểm của ban ngày so với mặt đất.
Thì là mình sẽ được cái lợi thế là.
Nhiệt độ nó sẽ thấp hơn, thì dẫn đến cái hiệu suất tấm pin nó cũng được cải thiện hơn so với các dự án làm trên mặt đất.
So với thiết kế kỹ thuật thì mình thấy là đạt công suất.
Còn về cái chất lượng và cái hiệu suất cho một thời gian dài thì mình cần có thêm thời gian đánh giá.
Trước đây như hàng nghìn hecta khác bên hồ Dầu Tiếng, khu vực này được tận dụng để trồng hoa màu ngắn ngày.
Thì nay chạy dài suốt 4 km, bám theo giải đất nhìn ra hồ, rừng cột bê tông được dựng lên.
Với chiều cao từ 6 đến 8 mét.
Phía trên là những tấm pin năng lượng mặt trời được gắn hướng về phía nam để đón bức xạ mặt trời.
Mỗi tấm pin sẽ phát điện khoảng 6 giờ một ngày, tương ứng số giờ nắng trong ngày.
Hiện nay thì có 13 đơn vị đã và đang triển khai xây dựng nhà máy điện mặt trời trên hồ.
Trong đó tỉnh Tây Ninh thì có 5 nhà máy với công suất là 560 MW đang hoạt động trên hồ.
Còn lại một số nhà máy khác thì cũng đang.
Tiếp tục các thực hiện quy trình để thực hiện triển khai xây dựng trên vùng đất bắt ngập hồ Dầu Tiếng.
Thì hồ chứa nước Dầu Tiếng thì với diện tích bán ngập hiện nay là khoảng 20.000 ha.
Để tận dụng tối đa, phát huy hiệu quả cái vùng đất bán ngập.
Để nhằm góp phần vừa đảm bảo phát triển dự án điện mặt trời trên vùng đất ngập.
Vừa đảm cái mục tiêu là góp phần đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia, vừa phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Tại Việt Nam, dự án điện mặt trời sử dụng vùng đất bán ngập của hồ chứa dầu tiếng có công suất 420 MW.
Và dự án điện mặt trời nổi trên hồ Đa Mi công suất 47,5 MW.
Là những dự án điện mặt trời đầu tiên khai thác diện tích đất và vùng mặt nước của hồ chứa tại nước ta để phát điện thương mại.
Góc độ nhà đầu tư, khi mà đầu tư cái dự án mặt trời Đa Mi.
Thì chúng tôi cũng đã xem xét rất kỹ về cái việc mà đấu nối và truyền tải.
Cái dự án mặt trời Đa Mi thì nó nằm trên cái hồ của Đa Mi.
Nó cạnh đấy là có một cái đường dây, rất nhiều cái đường dây truyền tải đi ngang qua đấy.
Mà trong cái phạm vi quản lý của chúng tôi thì chúng tôi đã xem xét rất kỹ và cũng đã lường tới cái yếu tố này.
Còn đối với các nhà đầu tư khác thì họ không có những cái thuận lợi như bên BHD.
Họ gần như là phụ thuộc toàn bộ cái hệ thống truyền tải mà sẵn có.
Trong số 7.000 hồ chứa tại nước ta thì hầu hết các hồ chứa nhỏ.
với diện tích mặt hồ không bằng
Không lớn và phân tán trên một địa bàn rộng khắp nên việc phát triển điện mặt trời còn hạn chế.
Các hồ chứa lớn có chiều cao đập từ 15 mét trở lên.
Có dung tích hồ chứa từ 3 triệu m ba trở lên là 675 hồ, chiếm 9,8 tổng số.
Trong đó 115 hồ thủy điện và 560 hồ thủy lợi.
Các hồ chứa này với hàng triệu mét vuông diện tích mặt nước có tiềm năng lớn.
Để khai thác với quy mô công nghiệp, thu hút nhà đầu tư điện mặt trời.
Ước tính sơ bộ, nếu khai thác hết toàn bộ diện tích mặt nước ven hồ.
Và phần diện tích bán ngập của các hồ chứa thủy lợi.
Để phát triển điện mặt trời thì có thể cho công suất khoảng 15 MWp.
Đây là con số khổng lồ đáng được xem xét.
Các cái hồ mà Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chúng tôi đang quản lý.
Và các địa phương quản lý hồ thủy lợi.
Thì tổng cái công suất điện mặt trời trong nước có thể cho là đến 15.000 MW.
Đây là một con số rất lớn.
Trong cái tổng số 15 MW này.
Thì hiện nay các cái dự án đã làm thì mới được độ khoảng 600 mê thôi. Như vậy là.
Như vậy là mới được 5% thôi, còn 95% là có thể làm được.
Tuy nhiên, một trong các vấn đề đang được các chuyên gia và các nhà chính sách quan tâm.
Đó chính là yếu tố môi trường của các nhà máy điện mặt trời.
Bởi các công trình thủy lợi hiện đang bảo đảm nhiệm vụ cung cấp nước cho nông nghiệp và sinh hoạt.
Vì vậy, việc làm thế nào để vừa bảo đảm an ninh nguồn nước, an ninh năng lượng.
Đang là vấn đề.
Được đặt ra.
Trước mắt thì chúng tôi đề nghị các địa phương.
Là chỉ cho phép xây dựng các nhà máy điện mặt trời ở cái vùng bán ngập.
Thế còn trên mặt nước thì chúng tôi cũng đang là giao các cơ quan liên quan để mà nghiên cứu.
Để có một cái tiêu chuẩn, quy chuẩn cụ thể.
Tức là làm cái quy mô cũng như cái tỷ lệ trên mặt nước là bao nhiêu cho nó hợp lý.
Vừa là đảm bảo là khai thác được cái tiềm năng về cái năng lượng điện mặt trời.
Thứ hai nữa là chúng ta phải đảm bảo được là vận hành công trình một cách an toàn.
Cũng như đảm bảo về cái môi trường, chất lượng nước.
Đặc biệt là những cái hồ chứa mà liên quan đến cấp nước cho sinh hoạt.
Năng lượng mặt trời cung cấp nhiều lợi ích về môi trường và kinh tế xã hội.
Gồm đa dạng hóa và an ninh cung cấp năng lượng, tiếp cận với năng lượng hiện đại.
Tăng cường các cơ hội phát triển khu vực và nông thôn, tác động GDP tích cực và tạo việc làm.
Những lợi ích này đã được chứng minh là quan trọng ở những nước có mức sử dụng năng lượng tái tạo cao.
Như Đức, Italia, Pháp, Tây Ban Nha.
Các hồ thủy lợi phần lớn là hồ nhân tạo.
Chính vì thế, khi thực hiện các dự án điện mặt trời nổi trên mặt hồ nhân tạo.
Thì cần phải rất cẩn thận để làm sao tránh ảnh hưởng đến các hệ sinh thái xung quanh hồ.
Ví dụ như khi thực hiện dự án thì cần phải đánh giá tác động môi trường để có thể nhìn thấy được trước.
Những ảnh hưởng của dự án đối với môi trường để có biện pháp phòng tránh.
Thứ hai, trong quá trình thực hiện dự án thì cần có hành lang an toàn khoảng 5 đến 10 mét từ bờ.
Tránh sử dụng hết toàn bộ diện tích mặt hồ, chỉ tối đa là 50% diện tích mặt hồ cho mặt trời.
Như tại dự án nhà máy điện mặt trời Dami với sự hỗ trợ từ phía Ngân hàng Phát triển châu Á.
Và sự cam kết trong thực hiện cam kết bảo vệ môi trường ngày 26 tháng 9 năm hai.
Theo nội dung kế hoạch bảo vệ môi trường đã được ADB thông qua.
Công ty DHD thực hiện đánh giá hàng quý về đa dạng sinh học tại hồ Đa Mi khi nhà máy điện mặt trời đi vào vận hành.
Trong đó nội dung đánh giá chất lượng nước mặt theo chỉ tiêu hóa lý và đánh giá tác động của dự án.
Đến hệ thủy sinh tại vị trí lắp đặt các mảng pin mặt trời trong quý 4 năm hai nghìn hai mươi.
Giải quyết cái bài toán giữa nhu cầu và thực tiễn. Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là bây giờ đây là vấn đề mới, lần đầu tiên ở Việt Nam.
Thì bây giờ vấn đề quản lý nó thế nào? Vấn đề thứ ba đấy, làm thế nào vừa phát triển vừa đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là môi trường môi sinh. Chúng ta vẫn nói là không đánh đổi môi trường để phát triển.
Vậy thì đây là cái câu chuyện mà chúng ta cần phải làm.
Và vấn đề thứ tư là nếu như chúng ta đưa ra được cái bản đồ, ở đây là cái bản đồ phát triển về điện.
Một cách công khai, chỗ nào làm được, chỗ nào không được làm, công khai minh bạch.
Thì cũng tránh được câu chuyện xin cho.
Trong khi diện tích chiếm đất lớn đang là khó khăn trong đầu tư phát triển năng lượng mặt trời.
Bởi để tạo ra công suất 1 kW cần diện tích đất từ 8 đến 10 m.
Những vùng đất được cho là thích hợp để phát triển điện mặt trời thì hiện đang có chủ sở hữu.
Hoặc đang được sử dụng cho phát triển kinh tế khác.
Thì có thể nói việc nghiên cứu về cơ hội tiềm năng để phát triển điện mặt trời tại các vùng bán ngập.
hay mặt hồ chứa thủy lợi cũng sẽ là một hướng đi mới.
Vậy nhưng chúng ta phải luôn nghiên cứu kỹ lưỡng trong việc phát triển năng lượng mặt trời tại hồ thủy lợi.
Vừa góp phần bảo đảm an ninh năng lượng nhưng cũng bảo đảm an ninh nguồn nước.